Kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an hiện đang điều tra xác minh một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật liên quan tới việc phát hành trái phiếu, huy động tiền của nhà đầu tư của các công ty thành viên.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh. Kết quả điều tra xác định trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, Đỗ Anh Dũng và các cá nhân tại tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối, sử dụng 3 công ty thành viên gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt, công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil, công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông và các công ty liên quan phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định pháp luật, tổng trị giá 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư.
Nhưng không sử dụng động vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Ngày 5 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh và các tổ chức đơn vị có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Đỗ Anh Dũng và 6 bị can đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Các bị can gồm Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh; Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh; Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Đầu tư Bất động sản Ngôi sao Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại Dịch.
Khách sạn Tân Hoàng Minh. Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu.
Hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh. Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với các bị can nêu trên.
Để đảm bảo hoạt động bình thường của công ty, ông Đỗ Anh Dũng đã ủy quyền cho ông Đỗ Hoàng Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Điều hành tập đoàn Tân Hoàng Minh. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng vụ án và thu hồi tài sản.

Quý bỏ chạy nhưng bị nhóm của Đăng đuổi kịp chém liên tiếp làm cho Quý gục ngã. Do bị thương nặng nên đối tượng Quý được người thân chuyển đi bệnh viện Tp Hcm để điều trị.
Vụ việc đang được công an tp Tây Ninh tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa thành công một tụ điểm mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy quy mô lớn tại quán karaoke và Hotel King.
Ở xã Điện Tiến.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Qua kiểm tra phát hiện tại khu vực kinh doanh khách sạn có 14 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại khu vực kinh doanh karaoke phát hiện 29 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Ngoài ra tại các phòng ngủ và khu vực lễ tân phát hiện thêm 24 đối tượng là nhân viên của quán có dấu hiệu về hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh đã phát hiện 52 trên 67 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.